Với mục tiêu gắn kết cộng đồng, chia sẻ và từng bước phát triển các mô hình mẫu về kinh tế, văn hóa cho cộng đồng người Dao trên cả nước.
Chương trình Người Dao Việt Nam gắn kết từ bản sắc đã được tổ chức tại Hà Nội.
Việt Nam hiện nay có khoảng 800.000 người Dao cư trú tập trung tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Việc tổ chức chương trình Người Dao Việt Nam gắn kết từ bản sắc có ý nghĩa cụ thể với những bà con người Dao đang mong muốn vươn lên làm giàu chính đáng.
Và phát huy bản sắc văn hóa, góp phần xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Dự chương trình, các đại biểu đã cùng nhau trao đổi thông tin về tình hình cộng đồng người Dao ở các tỉnh thành trên cả nước.
Đặc biệt là nhóm người Dao đang vận hành các hợp tác xã, doanh nghiệp tại các địa phương để tìm ra ưu, nhược điểm và giải pháp khắc phục hướng đi trong thời gian tới.
Từ đó từng bước xây dựng chương trình hành động cụ thể, tạo sự hiểu biết lẫn nhau trong cộng đồng và cùng nhau phát triển kinh tế theo hướng bền vững tại khu vực cộng đồng cư trú.